Theo phản ánh của người dân khu 1 xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Trong thời gian triển khai dự án tổ hợp khách sạn nghỉ dưỡng Wingham Thanh Thủy.
Chủ đầu tư là công ty cổ phần dịch vụ du lịch Ocean Fuji triển khai thăm dò ép cọc đổ bê tông móng.
Trụ cột đã gây ra hiện tượng nứt nẻ nhà, công trình phụ, đổ tường rào của các hộ dân.
Bà Lê Thị Liên có nhà nằm sát dự án đang thi công gây bức xúc cho biết.
Gần một năm nay, gia đình mất ăn mất ngủ vì tiếng ồn máy móc phát ra cả ngày, thậm chí là cả đêm.
Không những thế, việc thi công dự án đã làm toàn bộ công trình nhà ở, công trình phụ bị hư hỏng nặng. Tôi mong muốn các cấp chính quyền và của dự án đầu tiên ấy là để giải quyết về cái vấn đề này là tình cảm hơn, để là đến với gia đình, để thống nhất với gia đình là các anh làm của chúng tôi hỏng.
Đâu thì các anh đền đấy. Còn gia đình nhà tôi là dứt khoát là hỏng và là phải đền, chứ còn cái nhà này không thể là vá được. Đối với cái việc thỏa thuận giữa công ty và người dân còn gặp khó khăn là chưa thống nhất về giá cả để thỏa thuận giữa cái giá trị nhà ở hoặc công trình nhà phụ, nên dẫn đến công việc là vẫn đang trong quá trình giải quyết.
Với sự việc trên, người dân cũng đã nhiều lần kiến nghị lên xã đòi quyền lợi đền bù thỏa đáng, nhưng chưa tìm được tiếng nói chung giữa người dân và chủ dự án.
Hiện mới có 5 hộ nhận tiền hỗ trợ, còn 6 hộ chưa nhận do giá đền bù thấp.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tích cực phối hợp với công ty và các hộ dân để động viên các hộ dân cũng như công ty và để làm sao đảm bảo được cái quyền lợi của các hộ dân và tạo điều kiện cho dự án để thi công trong thời gian sớm nhất.
Trước sự việc trên, Chủ tịch huyện Thanh Thủy giao Ủy ban nhân dân.

Với chủ đầu tư thỏa thuận các hộ theo quy định. Nếu một bên không thống nhất mức bồi thường thiệt hại thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã hướng dẫn các hộ khởi kiện ra tòa án nhân dân để giải quyết theo thẩm quyền quy định của pháp luật.